Giải vô địch vật dân tộc toàn quốc lần thứ 22 năm 2018 vừa được khai mạc tại nhà thi đấu huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An do Tổng cục Thể dục Thể thao phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Nghệ An tổ chức.
Giải vô địch vật dân tộc toàn quốc lần thứ 22 năm 2018 có sự tham gia của gần 100 thành viên là trưởng đoàn, huấn luyện viên, vận động viên đến từ 8 đơn vị là các tỉnh thành, ngành có phong trào vật dân tộc mạnh trong cả nước.
Các vận động viên tranh tài ở 12 hạng cân từ 48 kg đến trên 85 kg. Đây là giải đấu nằm trong hệ thống thi đấu quốc gia, được tổ chức thường xuyên hàng năm, quy tụ hầu hết các đô vật mạnh trong cả nước về tranh tài.
Thông qua giải đấu, ban tổ chức sẽ kiểm tra đánh giá công tác tổ chức, tuyển chọn và đào tạo của các địa phương. Bên cạnh đó, giải đấu cũng góp phần thúc đẩy phong trào luyện tập, thi đấu bộ môn vật nói chung.
các vận động viên tranh tài ở mười hai hạng cân từ bốn mươi tám kg đến trên tám mươi năm kg đây là giải đấu nằm trong hệ thống thi đấu quốc gia được tổ chức thường xuyên hàng năm quy tụ hầu hết các đô vật mạnh trong cả nước về tranh tài